Mặc dù cảnh báo nhiều nhưng vẫn còn người dân mắc phải.
Và điều đáng nói là với chiêu thức không mới, nhưng lần này các đối tượng còn đưa ra nhiều chiêu bài tinh vi nhằm hấp dẫn người dân.
Ví dụ như là lập giả nhiều trang mạng của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng.
Mới đây thì tại Bắc Giang, một người dân đã bị các đối tượng lừa đảo với số tiền lên đến gần 1 tỷ đồng.
Mặc dù đã nghe nói nhiều đến những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng xã hội.
Thế nhưng anh Điền cho biết người nhà anh vẫn mắc phải.
Bởi lần này thủ đoạn của các đối tượng khá tinh vi.
Bên cạnh những nội dung hấp dẫn về lợi nhuận kiếm được khi tham gia làm cộng tác viên bán hàng.
Thì các đối tượng còn kỳ công lập ra trang mạng giả thương hiệu nổi tiếng.
Để khi người dân vào kiểm chứng thì dễ dàng tin tưởng.
Cụ thể nó là một cái trang, nó lập giả một cái trang của bên hãng Jody đấy. Xong họ đăng là tuyển cộng tác viên vào chỉ có nai bài thôi, cũng được hưởng một cái khoản phần trăm hoa hồng nào đấy.
Khi mình vào thì mình làm mấy cái động tác like bài, chia sẻ bài thôi.
Họ cũng chuyển tiền cho mình.
Mình vào nai đấy thì đã bán được rồi.
Và hôm nay mà nếu mà bán được thêm mấy sản phẩm nữa thì sẽ được gần đây tiền.
Người ta bảo nếu mà.
Sản phẩm này thì lại chưa bán được thì thôi mình bỏ tiền cho mình mua đi.
Mua xong rồi họ sẽ lại chuyển lại tiền.
Sau nhiều lần chuyển tiền, đến cuối cùng người nhà anh Điền đã chuyển cho đối tượng số tiền lên tới 910 triệu đồng.
Để kiểm chứng lại thông tin, anh Điền đã lên mạng tìm lại trang mạng có tên thương hiệu nổi tiếng.
Thế nhưng trang mạng này đã bị xóa.
Khi tham gia làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng dịch vụ hàng hóa.
Thì đề nghị người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin về công ty, doanh nghiệp và đơn vị cung ứng dịch vụ hàng hóa đó.
Bằng nhiều kênh khác nhau để kiểm chứng cái tính chính xác về đơn vị đó.
Và tuyệt đối đề nghị người dân tuyệt đối không chuyển tiền, nộp tiền cho các cá nhân, tổ chức nào mà quen biết thông qua mạng xã hội.
Khi mà chúng ta chưa biết họ là ai.
Thời gian gần đây, cơ quan công an cũng đã tuyên truyền cảnh báo về tội phạm công nghệ cao.
Thế nhưng tình trạng này vẫn còn diễn biến phức tạp, trong đó nổi lên hình thức lừa đảo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng trên mạng.
Để phòng ngừa tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo, xử lý đơn hàng ảo trên mạng.
Cơ quan công an cũng đề nghị người dân khi tham gia mạng làm các công ty doanh nghiệp, đơn vị cung ứng dịch vụ hàng hóa.
Thì đề nghị người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin về doanh nghiệp và đơn vị cung ứng dịch vụ hàng hóa đó bằng nhiều kênh khác nhau.
Tuyệt đối không chuyển tiền cho các đối tượng quen biết trên mạng xã hội.